Chào mừng quý vị đến với Alo 389 tuần này.
Thưa quý vị, nông sản là mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam sang các thị trường nước ngoài.
Trong đó chủ yếu là xuất khẩu trái cây sang Trung Quốc theo đường bộ qua các cửa khẩu tại một số tỉnh miền núi phía Bắc.
Tuy nhiên, mỗi khi nông sản vào vụ thu hoạch rộ thì tình trạng xe chở hàng nông sản xếp hàng dài lại liên tiếp diễn ra.
Năm nay, tình trạng này liệu có còn tái diễn và những biện pháp nào đang được áp dụng để giải quyết ùn tắc nông sản tại các cửa khẩu?
Hãy cùng phóng viên Alo 389 ghi nhận những hình ảnh thực tế tại cửa khẩu Tân Thanh của tỉnh Lạng Sơn.
Thời điểm năm 2022 và những tháng đầu năm 2023.
Báo chí liên tục phản ánh về việc tình trạng xe hàng hóa nông sản nằm dài ở các cửa khẩu chờ xuất khẩu sang Trung Quốc.
Lượng xe ùn ứ có ngày lên tới 2.000 xe.
Trong khi đó, nông sản đang vào vụ thu hoạch.
Tình trạng ùn ứ tại thời điểm đó làm gia tăng chi phí, gây thiệt hại cho người dân, doanh nghiệp và ảnh hưởng đến an toàn giao thông, an ninh trật tự, vệ sinh môi trường tại khu vực một số cửa khẩu ở Lạng Sơn. Ùn tắc tại khu vực cửa khẩu thì thường xảy ra trong cái thời gian dịch bệnh Covid-19 do phía Trung Quốc thì thường xuyên thay đổi cái phương.
Thức giao nhận hàng hóa dẫn đến cái năng lực thông quan thì còn hạn chế. Tuy nhiên thì từ đầu năm 2023 đến nay, khi mà dịch bệnh Covid-19 đã được kiểm soát, phía Trung Quốc thì cũng đã giảm cái cấp độ phòng chống dịch trong hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa. Và
Trước tình hình đó thì ban quản lý cũng đã chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan để tích cực trao đổi, hội đàm và thống nhất với phía Trung Quốc để thống nhất những cái giải pháp để nâng cao năng lực thông quan hàng hóa.
Hiện tôi đang có mặt tại cửa khẩu Tân Thanh của tỉnh Lạng Sơn và theo ghi nhận của chúng tôi tại thời điểm kiểm tra thông quan xuất nhập khẩu thì một ngày rơi khoảng tầm từ 200.
Xe và thời điểm cao điểm có thể lên đến từ 600 đến 700 xe. Tuy nhiên thì không còn tình trạng ùn tắc tại đây và toàn bộ hàng hóa được thông quan trong ngày.
Vậy đâu là giải pháp để có thể giải quyết tình trạng này? Mời quý vị theo dõi chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Doanh nghiệp này kinh doanh xuất khẩu sang Trung Quốc các mặt hàng như xoài, mít, thanh long, sầu riêng qua cửa khẩu Tân Thanh.
Mỗi ngày xuất khẩu khoảng 5 đến 6 container.
Mỗi container từ 20 đến 30 tấn.
Xe hàng lên đến cửa khẩu thực hiện xuất khẩu sang Trung Quốc trong ngày.
Thời gian thủ tục thông quan thì so với ngày xưa, bởi vì bây giờ có cửa khẩu số.
Đang nâng cấp lên cửa khẩu thông minh và các ban ngành như hải quan, như là biên phòng và các cục kiểm dịch đã tạo điều kiện rất là tốt cho mình thực hiện thông quan rất là nhanh ạ.
Xe hàng của mình thì khi mà đã lên đến cửa khẩu thì có thể xuất khẩu sang Trung Quốc trong ngày.
Hiện nay, tất cả các thủ tục thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu qua cửa khẩu Tân Thanh của tỉnh Lạng Sơn đều thực hiện hải quan điện tử.
Các hoạt động đăng ký, kê khai thủ tục hải quan đều diễn ra trên cổng dịch vụ công trực tuyến.
Đặc biệt, Lạng Sơn áp dụng thực hiện chương trình cửa khẩu số đã góp phần tăng năng lực thông quan hàng hóa và tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Chính vì vậy, lượng hàng hóa trong quý 1 của năm 2024 tăng hơn so với cùng kỳ của năm 2023.
Tuy nhiên, tình trạng ùn ứ.
Đã không xảy ra.
Các lực lượng chức năng trên cửa khẩu đã có các phương án kế hoạch để điều tiết phương tiện giao thông.
Nhằm đảm bảo là không bị ùn ứ ngay từ khu vực ngoài cửa khẩu đến khi vào trong bến bãi.
Bên cạnh đó thì cái hoạt động mà của bến bãi thì cũng đã tăng năng lực thực hiện đảm bảo các cái phương tiện vào vị trí dừng đỗ, dừng chờ và chờ làm thủ tục.
Cũng như là cái luồng xuất khẩu, luồng nhập khẩu đều được thông thoáng.
Cũng như là trong cái.
Phương án thì các mọi cái điều kiện thuận lợi đều tạo điều kiện tối đa nhất và đều có các phương án dự phòng.
Để mà sau khi mà có cái tình trạng đó bắt đầu có hiện tượng xảy ra thì sẽ điều tiết từ đảm bảo từ ở phía dưới.
Thì ở trên khu vực cửa khẩu thì đối với cái luồng hàng hóa mà xuất nhập khẩu qua khu vực cửa khẩu sang phía biên giới nước bạn.
Thì sẽ được thuận lợi và không có cái tình trạng như các năm trước diễn ra.
Tỉnh Lạng Sơn đang thực hiện thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu tại 7 trên 10.
Hai cửa khẩu.
Trong đó các cửa khẩu lớn như cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, cửa khẩu ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng, cửa khẩu chính Chi Ma.
Và các cửa khẩu phụ như Tân Thanh, Cốc Nam, Na Hình, Nà Nưa.
Trong quý 1 năm 2024, lưu lượng xe chở hàng hóa xuất nhập khẩu trung bình đạt 1.200 xe một ngày.
Cao điểm lên đến hơn 1.500 xe một ngày.
Trong đó xuất khẩu khoảng 400 đến 450 xe một ngày, nhập khẩu khoảng 750 đến 800 xe một ngày.
Tổng kim ngạch hàng hóa xuất nhập khẩu của tất cả các loại hình trên địa bàn tỉnh đạt trên 13,8 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 28,9% so với cùng kỳ năm 2022.
Kim ngạch mở tờ khai tại Cục Hải quan Lạng Sơn là 1,1 tỷ đô la Mỹ, đạt khoảng 21% kế hoạch.
Trong đó, riêng kim ngạch xuất khẩu đạt 0,45 tỷ đô la Mỹ, nông sản hoa quả xuất khẩu đạt 0,4 tỷ đô la Mỹ.
Với lượng hàng hóa tăng cao, việc đảm bảo thông suốt, tránh ùn ứ là yêu cầu đặt ra với lực lượng chức năng.
Các cửa khẩu.
Từ đầu năm 2024 đến nay thì cái tình hình hoạt động xuất khẩu hàng hóa trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã có nhiều cái chuyển biến tích cực.
Tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh cũng đã duy trì hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa thông suốt, ổn định và tăng trưởng.
Với hiệu suất thông quan rất là cao.
Và thời gian tới thì để tiếp tục nâng cao cái năng lực thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu.
Hạn chế cái tối đa hiện tượng là ùn tắc cục bộ phương tiện chở hàng hóa xuất nhập khẩu tại khu vực cửa khẩu.
Thì ban quản lý cũng sẽ tiếp tục phối hợp với các sở ngành liên quan.
Chủ động, tích cực trong việc chỉ đạo các đơn vị chức năng tại cửa khẩu.
Để đảm bảo một xe hàng nông sản như thế này có thể xuất khẩu được sang Trung Quốc.
Thì công tác phối hợp giữa hải quan cũng như là kiểm dịch thực vật phải rất chặt chẽ.
Từ khâu kiểm dịch số lượng đến mã số vùng trồng và lấy mẫu kiểm nghiệm.
Đây là một trong những yếu tố quan trọng để xuất khẩu hàng hóa một cách an toàn.
Thủ tục kiểm dịch là bước quan trọng để đảm bảo không có lây lan sâu bệnh.
Theo đường xuất nhập khẩu, cũng như để chứng minh hàng hóa đảm bảo điều kiện về kiểm dịch.
Để có thể xuất khẩu hàng hóa ra nước ngoài.
Đây cũng là quy trình phức tạp, đòi hỏi việc lấy mẫu, kiểm tra, truy xuất nguồn gốc.
Mã số đóng gói, mã số vùng trồng, xét nghiệm vệ sinh an toàn thực phẩm nghiêm ngặt.
Nhằm tăng cường năng lực kiểm dịch thực vật đối với mặt hàng trái cây tươi xuất khẩu.
Chi cục Kiểm dịch thực vật vùng 7 đã chủ động nguồn nhân lực, trang thiết bị.
Và thực hiện nhanh quy trình nghiệp vụ.
Toàn bộ doanh nghiệp khi đến cửa khẩu thì đều được đăng ký kiểm dịch thực vật trước.
Cán bộ kiểm dịch thực vật có thể nắm được thời gian lô hàng đã đến cửa khẩu.
Và chủ động đi kiểm tra lấy mẫu, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Chi cục Kiểm dịch thực vật vùng 7 chúng tôi luôn chủ động trao đổi với cơ quan kiểm dịch kiểm nghiệm của bằng tường Trung Quốc.
Và thường xuyên nắm bắt được những thông tin kịp thời thay đổi về chính sách của Trung Quốc này.
Về một số tình hình dịch bệnh mà hai bên phối hợp cùng xác minh kiểm tra.
Thì chúng tôi cũng đã phối hợp rất là tích cực để kịp thời tuyên truyền đến các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Thì trong thời gian vừa qua thì giải quyết được rất là nhiều những cái khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp.
Về thực hiện kiểm dịch thực vật xuất nhập khẩu tại cửa khẩu.
Cái lượng hàng xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu thì theo quy định vào các mùa vụ thì thường tăng.
Chi cục Kiểm dịch thực vật vùng 7 cũng đã phối hợp chỉ đạo các chi cục kiểm dịch thực vật chủ động về nguồn nhân lực.
Tích cực hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện xuất nhập khẩu.
Và trong mọi tình huống thì chi cục cũng luôn hỗ trợ để cho doanh nghiệp xuất khẩu thuận lợi nhất.
Và trong cái thời gian vừa qua thì chưa có hiện tượng ùn ứ tại cửa khẩu vì lý do kiểm dịch thực vật.
Thực hiện cải cách thủ tục hành chính, việc đăng ký kiểm dịch thực vật tại các cửa khẩu.
Cũng được thực hiện kê khai một cửa trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Chủ doanh nghiệp không cần phải kê khai trực tiếp mà thực hiện thủ tục trên môi trường điện tử.
Thanh toán không dùng tiền mặt.

Trong cái thay đổi đấy thì người dân.
Thứ nhất là về cái thời gian.
Thứ hai là cái thời gian là rất ngắn cho doanh nghiệp và không tốn nhân công làm như ngày xưa.
Tức là ngày xưa là có phải có người mở tờ khai bên kiểm dịch, mở tờ khai bên hải quan.
Nhưng bây giờ chỉ một người có thể tận dụng được cái nguồn nhân lực đấy, là một người là khai cả hải quan cả kiểm dịch luôn.
Tạo thuận lợi rất nhiều cho cán bộ kiểm dịch thực vật.
Trước là vào hồ sơ giấy và vào sổ bằng giấy.
Nhưng bây giờ hiện bây giờ là trên một cửa quốc gia là hồ sơ trên điện tử hết.
Tất cả lưu trên điện tử hết.
Tạo thuận lợi và cái nguồn nhân lực cũng rất là tiết kiệm để anh em làm chuyên môn.
Dự báo trong thời gian tới, lưu lượng hàng hóa đến các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn ngày càng tăng.
Đặc biệt đối với mặt hàng hoa quả tươi vì đang trong thời điểm thu hoạch.
Để ngăn chặn tình trạng ùn tắc xe hàng hóa tái diễn như mọi khi.
Các lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã tăng cường triển khai thêm các biện pháp.
Như tổ chức tăng ca, tăng giờ làm, tăng cường đối ngoại.
Phối hợp với lực lượng tương ứng với Trung Quốc.
Để đảm bảo hoạt động xuất nhập khẩu duy trì thông suốt.
Trân trọng cảm ơn đồng chí Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Đoàn Thanh Sơn đã tham gia chương trình Alo 389 của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Thưa đồng chí, đối với kinh tế cửa khẩu thì luôn là một trong những yếu tố trọng tâm của tỉnh Lạng Sơn.
Và cũng là chủ đề rất là nhiều người quan tâm.
Vậy thì hiện nay để chúng ta đảm bảo cái công tác xuất nhập khẩu.
Tại các cái cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn thì tỉnh Lạng Sơn đã có những cái kế hoạch và triển khai như thế nào ạ?
Bằng những cái biện pháp quyết liệt đồng bộ.
Sự cố gắng của các lực lượng chức năng ở khu vực cửa khẩu.
Thì đến hết quý 1 này thì chúng tôi dự kiến là cái tổng kim ngạch xuất nhập khẩu.
Qua địa bàn tỉnh, tất cả các loại hình đạt trên 14 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó thì cái kim ngạch mà đăng ký làm thủ tục tại Hải quan tỉnh Lạng Sơn là đạt 1,07 tỷ đô la Mỹ.
Và riêng đối với hàng xuất khẩu thì đạt trên 450 triệu đô la Mỹ và tăng 24,3% so với cùng kỳ năm 2000.
Và tổng kim ngạch xuất nhập khẩu qua địa bàn thì tăng 28,9% so với cùng kỳ năm 2023.
Thì chúng tôi đánh giá rằng là đến thời điểm hiện nay cũng như khả năng trong năm 2024 này.
Thì cái tăng trưởng xuất nhập khẩu qua địa bàn tỉnh thì cũng đang có cái chiều hướng tăng lên.
Và tăng so với các năm về trước cũng như là cùng kỳ năm 2023.
Đặc biệt đối với cái việc mà chúng ta có thể gia tăng về kim ngạch xuất nhập khẩu như vậy.
Thì rất nhiều các cái doanh nghiệp cũng như các cái chủ hàng.
Lo lắng về việc mà chúng ta lưu thông hàng hóa qua các cái cửa khẩu này.
Vậy thì tỉnh Lạng Sơn đã có những cái biện pháp như thế nào để đảm bảo công tác lưu thông hàng hóa xuất nhập khẩu được thông suốt ạ?
Thứ nhất là cái việc mà tiếp tục tăng cường đầu tư cái nâng cấp cái hạ tầng của các khu vực cửa khẩu.
Đặc biệt là cửa khẩu Hữu Nghị và cửa khẩu Tân Thanh.
Thứ hai nữa là bên cạnh cái việc đầu tư của ngân sách nhà nước.
Thì tiếp tục là tạo điều kiện để các doanh nghiệp.
Có cái đầu tư về cái hệ thống bến bãi.
Và cơ sở hạ tầng kho bãi.
Để phục vụ việc lưu đỗ hàng hóa cũng như là cái việc lưu thông.
Nó được thuận lợi hơn.
Thứ ba nữa là bên cạnh cái việc cơ sở hạ tầng.
Thì cái việc là tiếp tục là cải cách cái thủ tục hành chính.
Đối với tất cả các lực lượng thì đều có cái việc là.
Thường xuyên rà soát về những cái quy trình nghiệp vụ.
Để làm sao mà tạo cái thông quan một cách thuận lợi nhất.
Cho các doanh nghiệp trên cơ sở bảo đảm các quy định.
Và chúng tôi cũng rất là tích cực trong cái việc mà.
Áp dụng công nghệ rồi chuyển đổi số.
Trong cái hoạt động quản lý ở cái khu kinh tế cửa khẩu.
Và các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh.
Một việc nữa có thể nói là cũng là cái cố gắng của tỉnh.
Đấy là cái quan hệ đối ngoại với Quảng Tây, Trung Quốc.
Cũng như là.
Quan hệ đối ngoại giữa các lực lượng của chức năng của Lạng Sơn.
Với các lực lượng chức năng ở Quảng Tây Trung Quốc qua các cửa khẩu.
Trong ý đồng chí chia sẻ thì có nhắc đến là.
Chúng ta có những cái cuộc hội đàm đối với biên giới Trung Quốc.
Vậy thì chúng ta đã cụ thể có những cái hội đàm như thế nào?
Để chúng ta thuận lợi trong công tác xuất nhập khẩu giữa hai bên ạ?
Trong cái thời gian vừa qua thì.
Ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn.
Thì hội đàm với chính quyền của thị Bằng Tường.
Kéo dài cái thời gian thông quan hàng hóa.
Qua cửa khẩu Hữu Nghị.
Thời gian thông quan hàng hóa qua cửa khẩu Tân Thanh.
Có cái việc là.
Qua cái hội đàm này.
Thì tại một số cái thời điểm.
Nhất định khi mà có cái tập trung đông.
Có cái hiện tượng ùn ứ hàng hóa cục bộ.
Thì phía Trung Quốc cũng đã mở thêm.
Một số cái đường.
Ví dụ như là thông quan riêng cho xe không.
Khi xuất khẩu hàng hóa sang Trung Quốc ạ?
Chúng tôi đánh giá là.
Việc là chấp hành.
Thực hiện hoạt động xuất nhập khẩu.
Của các doanh nghiệp.
Đặc biệt là.
Một số cái doanh nghiệp.
Và chủ hàng.
Xuất khẩu nông sản.
Thì hiện.
Nay là phần nhiều là thực hiện theo cái việc xuất khẩu tiểu ngạch, chưa xuất khẩu chính ngạch.
Thứ hai nữa là một số cái việc mà liên quan đến đảm bảo những cái tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì cũng có những doanh nghiệp là chưa thực hiện thực sự là nề nếp hiệu quả, khuyến nghị là lựa chọn những cái đại lý hải quan có uy tín.
Để làm thủ tục xuất nhập khẩu thì như vậy thì sẽ giảm bớt được rất là nhiều cái rủi ro.
Qua cái việc hiện nay thì rất là nhiều những cái doanh nghiệp thì lựa chọn theo cái hình thức thương lái thì nó cũng gây khó khăn cho hoạt động quản lý của các cơ quan.
Và qua cái việc này thì khi mà cái kiểm soát nó khó khăn thì nó cũng ảnh hưởng đến cái việc mà chúng tôi điều tiết phương tiện và để xử lý.
Khi mà.
Có những cái thời điểm cao điểm mà nó gây ra ùn ứ.
Trên thực tế thì chúng tôi đã có mặt tại cửa khẩu Tân Thanh của tỉnh Lạng Sơn và cũng có làm việc với lực lượng hải quan cũng như lực lượng kiểm dịch tại cửa khẩu.
Và chúng tôi thấy được rằng là chúng ta đã có những cái biện pháp rất là cụ thể cũng như là nhanh chóng để tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Tuy nhiên vào những cái thời điểm cao điểm mà chúng tôi có thể ghi nhận được, ví dụ như năm 2022 chúng ta thấy tình trạng ùn tắc tại các cái cửa khẩu.
Vậy thì để nhằm giải quyết những cái tình trạng này và không xảy ra vào những năm tiếp theo, đặc biệt là những cái thời điểm mà nông sản của chúng ta vào vụ.
Thì Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã có những cái việc chỉ đạo cụ thể như thế nào liên quan đến vấn đề này ạ?
Tiếp tục nâng cao cái năng lực thông quan hàng hóa qua các cửa khẩu của tỉnh.
Và đặc biệt là đối với cái yêu cầu mà không để ùn tắc trong xuất nhập khẩu nông sản.
Thì có thể nói là giải pháp mà chúng tôi thấy rằng là căn cơ nhất.
Chúng tôi đang xây dựng cái đề án cửa khẩu thông minh.
Và hiện nay chúng tôi đang trình xin ý kiến của các bộ ngành và sẽ trình Thủ tướng Chính phủ xem xét phê duyệt trong tháng 4 này.
Với cái đề án cửa khẩu thông minh thì sẽ thí điểm tại cái đường chuyên dụng vận chuyển hàng hóa cửa khẩu Hữu Nghị và cửa khẩu Tân Thanh.
Thì đặc biệt là đối với cái việc xuất nhập khẩu nông sản thì sẽ vận hành vào một cái phương thức vận chuyển mới.
Đấy là vận chuyển tự động.
Thì như vậy là sẽ giải quyết được rất là nhiều về liên quan đến cái thời gian.
Hiện nay chúng ta đang vướng rất nhiều về thời gian lưu thông, kiểm tra, kiểm soát về phương tiện.
Thì đây là một cái giải pháp căn cơ nhất mà cái này là chính phủ chỉ đạo Lạng Sơn đã ký cái thỏa thuận với Quảng Tây để triển khai thực hiện.
Tôi hy vọng đó chính là một trong những cái giải pháp giúp các cái doanh nghiệp xuất nhập khẩu tại Việt Nam thuận lợi khi mà đi qua.
Các cái cửa khẩu tại tỉnh Lạng Sơn và cũng như là góp một phần phát triển kinh tế tại tỉnh Lạng Sơn.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của đồng chí ạ.
Nâng cao chất lượng nông sản đạt tiêu chuẩn xuất khẩu, thúc đẩy ký kết các nghị định thư về kiểm dịch thực vật nông sản giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Đẩy mạnh xuất khẩu nông sản từ tiểu ngạch sang chính ngạch, tăng cường chuyển đổi số trong thực hiện thủ tục thông quan.
Rất nhiều giải pháp đồng bộ đang được áp dụng để hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua các cửa khẩu được thông suốt.
Rõ ràng, xuất khẩu nông sản không thể đường mòn lối mở mãi.
Việc giải quyết tận gốc vấn đề đầu vào, đầu ra của nông sản sẽ đem lại hiệu quả thiết thực cho nền kinh tế.
Nhằm đẩy nhanh tốc độ thông quan hàng hóa, lực lượng chức năng tại tỉnh Lạng Sơn đã đưa ra 4 khuyến cáo đối với doanh nghiệp xuất khẩu nông sản.
Về các lưu ý với lĩnh vực xuất nhập khẩu nông sản, lực lượng chức năng chỉ rõ yếu tố tiên quyết là trung thực, chuẩn chỉnh về nguồn gốc, chất lượng, đóng gói.
Việc đảm bảo tiêu chuẩn xuất khẩu sẽ giúp việc thông quan hàng hóa được nhanh chóng, thuận lợi hơn, tránh mất thời gian của các bên.
Thứ hai là chuyên nghiệp trong khai báo hải quan. Doanh nghiệp cần kê khai chính xác để không phát sinh vấn đề xe bị tạm dừng, thậm chí tạm giữ.
Thực tế ở Lạng Sơn vẫn còn nhiều dịch vụ trung gian. Những người làm.
Dịch vụ có thể đã khai báo nhầm thông tin do lái xe cung cấp.
Khi phát sinh sai sót, thông tin cần xác minh lại qua dịch vụ trung gian dẫn đến mất thời gian, ảnh hưởng tới tốc độ thông quan của cả hệ thống.
Thứ ba là nên có hợp đồng mua bán từ trước giữa hai bên, tránh tình trạng mang nông sản qua biên giới rồi bán sỉ ngoài chợ, trông chờ và may mắn.
Lưu ý cuối cùng là về chữ tín. Hiện có một số doanh nghiệp Việt Nam nhận đủ tiền cọc từ bạn hàng Trung Quốc.
Sau đó đưa hàng kém chất lượng.
Khi đó, phía Trung Quốc có thể tạm giữ phương tiện hoặc hàng hóa, dẫn đến tranh chấp, khiếu kiện phức tạp. Những thông tin trên đã kết thúc chương trình Alo 38.